Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh hôm nay vừa chia sẻ với số lượng cả triệu người ngoài tỉnh đang sinh sống và làm việc tại thành phố.
Nếu ồ ạt rời thành phố về các tỉnh trong thời gian ngắn thì công tác tổ chức gặp nhiều khó khăn, nhất là địa phương tiếp nhận.
Theo đó, lãnh đạo thành phố đề nghị bà con bình tĩnh, yên tâm ở lại thành phố trong giai đoạn khó khăn này.
Về phía chính quyền, tp hcm sẽ tập trung nguồn lực, sự giúp đỡ của các địa phương, kể cả ngân sách, quỹ dự trữ để đảm bảo chăm lo.
Nếu tất cả người dân về quê vào thời điểm này thì công tác tổ chức, đặc biệt là đón nhận của các tỉnh sẽ rất khó khăn.
Bên cạnh đó, nhiều tỉnh thành và tp hcm đang thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế di chuyển giữa các địa bàn.
Nên nếu số lượng người về lớn thì bất khả thi trong công tác tổ chức.
Hiện tp hcm đã đề nghị các phường xã thị trấn nắm danh sách bà con công nhân lao động, sinh viên bị mất việc thời gian qua.
Không có thu nhập, cuộc sống khó khăn để hỗ trợ.